Trong quá trình hội nhập và phát triển của đô thị, câu chuyện về giữ gìn bản sắc ngày càng trở nên quan trọng và cấp thiết.
Nhất là đối với Hà Nội, một thủ đô đang phát triển từng ngày.
Theo các chuyên gia, sự thay đổi lớn nhất của Hà Nội trong khoảng 10 năm trở lại đây chính là không gian kiến trúc đô thị.
Bên cạnh những kết quả khả quan ban đầu, phát triển đô thị hiện nay còn nhiều vấn đề chưa được giải quyết.
Trong đó chủ yếu là tầm nhìn quy hoạch và quản lý nguồn lực tài chính.
Dẫn đến việc đầu tư xây dựng thiếu đồng bộ, thiếu mảng xanh, thiếu diện tích mặt nước.
Mới chỉ chú ý đến công năng sử dụng mà chưa quan tâm đến các dấu ấn bản sắc.
Tuy nhiên, giáo sư kiến trúc sư Nguyễn Quốc Thông cho rằng nguy cơ đó không đáng lo ngại.
Cũng đặt ra cái nguy cơ đúng, nhưng mà nó không đáng lo ngại đến mức nghĩa là nó phá sản. Tôi nói một cái ví dụ, vào cái giai đoạn đầu của phát triển nhanh ấy, cái nhu cầu về kinh tế rất là lớn.
Họ bắt đầu xây những cái tòa nhà cao tầng vào trong khu phố cũ.
Ví dụ như khách sạn Melia, khách sạn Hà Nội.
Và cứ cái nhịp như thế họ sẽ làm mất ngay lập tức cái khu phố của Pháp.
Vì đấy là lợi thế.
Nhưng rất may là rất nhiều ý kiến phản đối.
Thì chính quyền đã dừng lại cái phát triển các nhà cao tầng lên khu phố.
Và như vậy là chúng ta vẫn có nhà cao tầng.
Nhưng một tỷ lệ nhất định nó cũng không phá đi cái cấu trúc của cái khu phố cũ.
Nhìn vào diện mạo đô thị Hà Nội.
Giờ đây có thể nhận thấy hành trình tạo dựng bản sắc mới đang bị chệch hướng so với tiêu chuẩn ban đầu.
Sự quẩn quanh trong những mô hình cũ cho thấy thiết kế đô thị còn nhiều vấn đề khó giải quyết.
Chưa kể đến những giá trị kiến trúc lịch sử đã được ghi nhận đang có nguy cơ bị hủy hoại và biến mất.
Nhiều người không khỏi lo lắng cho bản sắc đô thị trong những năm tiếp theo khi cái cũ mất đi, còn cái mới chưa kịp định hình giá trị riêng.